Sáng nay 26 tháng 11 tại Busan, Hàn Quốc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng các nhà lãnh đạo Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và Tổng thống Hàn Quốc.
Tham dự phiên họp thứ nhất của hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối tác ASEAN Hàn Quốc với chủ đề Quan hệ ASEAN Hàn Quốc 30 năm qua và 30 năm tới.
Tại hội nghị, Hàn Quốc và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã kêu gọi hợp tác chặt chẽ vì mục tiêu thịnh vượng chung.
Thông qua việc mở rộng các thỏa thuận thương mại và thúc đẩy an ninh, ổn định trong khu vực.
Các nhà lãnh đạo đánh giá cao quan hệ đối tác ASEAN Hàn Quốc đã phát triển đầy ấn tượng trong 30 năm qua.
Trải rộng trên các lĩnh vực chính trị, an ninh, kinh tế, văn hóa xã hội và giao lưu nhân dân.
Hàn Quốc là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu của ASEAN.
Lãnh đạo các nước ASEAN hoan nghênh chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc và nỗ lực của cá nhân Tổng thống Moon Jae-in.
Trong thúc đẩy quan hệ với ASEAN trên ba.
Trụ cột, hòa bình thịnh vượng con người.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in bày tỏ ủng hộ tinh thần hợp tác và đoàn kết giữa Hàn Quốc và ASEAN.
Nhằm chung tay giải quyết nhiều thách thức mới, trong đó có chủ nghĩa bảo hộ.
Chúng ta đang phải đối mặt với nhiều thách thức mới như chủ nghĩa bảo hộ, tội phạm xuyên quốc gia.
Và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Chỉ có sự hợp tác và đoàn kết giữa các nước mới có thể giúp vượt qua được những thách thức đó.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và lãnh đạo 10 nước thành viên ASEAN đã đưa ra cam kết trên trong tuyên bố đồng chủ tịch.
Thông qua cuối hội nghị cấp cao đặc biệt kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ASEAN Hàn Quốc.
Tuyên bố chung bao gồm 43 điều khoản, phác thảo các kế hoạch chi tiết để triển khai tuyên bố tầm nhìn chung.
Đã được các nhà lãnh đạo thông qua, cũng như đánh giá các thành tựu đã đạt được.
Theo tuyên bố, hai bên nhất trí mở rộng quan hệ thương mại trong lĩnh vực hàng hóa và dịch vụ.
Đầu tư, hướng tới mục tiêu tăng kim ngạch thương mại song phương lên mức 200 tỷ usd vào năm 2025.
Hai bên cũng hoan nghênh những tiến triển trong đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực.
RCEP của 15 quốc gia tham gia và kêu gọi tiếp tục các bước đi tiếp theo để tiến tới ký kết thỏa thuận này vào năm tới.
Tuyên bố cũng kêu gọi hai bên tăng cường quan hệ đối tác trong lĩnh vực nông nghiệp thông minh.
Năng lượng và chuyển động tương lai để ứng phó tốt hơn với những thách thức trước mắt.
Trong bối cảnh làn sóng cách mạng công nghiệp 4.0 đang ngày càng dâng cao.
Hai bên cũng cam kết khuyến khích các cơ hội kinh doanh mới cho các công ty khởi nghiệp.
Một phần trong nỗ lực xây dựng hệ sinh thái tạo việc làm và động cơ tăng trưởng.